Đến thời điểm hiện tại thì nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ vẫn mất điện do ảnh hưởng của cơn mưa lớn kèm với gió mạnh xảy ra vào cuối tuần qua.
Ngành điện đang khẩn trương khắc phục hậu quả để có thể cấp điện trở lại sớm nhất.
Cẩm Khê là huyện bị thiệt hại nặng nề nhất bởi trận rông lốc và đến sáng ngày 11 tháng 5, trên địa bàn nhiều xã vẫn chưa thể cấp điện trở lại.
Nhiều cơ sở trường học cũng vì thế đã không thể dọn dẹp, sửa chữa cơ sở vật chất để cho học sinh đến trường.
Dự kiến là đến hết ngày hôm nay, ngành điện sẽ khắc phục xong toàn bộ khu vực mất điện.
Đóng điện trở lại cho nhân dân để phục hồi sản xuất và khắc phục hậu quả mưa bão.